Trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019 kéo dài 9 ngày, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng được kiểm soát tốt, người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Tính đến hết ngày mùng 6 Tết Kỷ Hợi, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã lập biên bản xử lý 416 trường hợp vi phạm giao thông, xử phạt 313 trường hợp với số tiền phạt gần 90 triệu đồng.
Cũng trong 9 ngày qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra hai vụ tai nạn giao thông, làm hai người chết và một người bị thương.
Cùng với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tổ chức lực lượng, phương tiện ứng trực sẵn sàng chữa cháy khi có sự cố.
Do đó tình hình cháy nổ trên địa bàn trong dịp Tết được kiểm soát tốt.